Để chuẩn bị điều kiện tiếp nhận công dân Việt Nam từ Trung Quốc trở về qua cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Địa phương này đã sẵn sàng đáp ứng đủ điều kiện về cơ sở vật chất với hơn 2 giường bệnh.
Để tiếp nhận phân loại đối tượng theo dõi và phòng chống dịch bệnh, bảo đảm nhanh chóng và hiệu quả.
Khu cách ly những trường hợp này được bố trí tại trường quân sự tỉnh Lào Cai.
Bên cạnh đó, tại ba khu vực gồm Bệnh viện Đa khoa tỉnh, Bệnh viện Sản Nhi tỉnh.
Và trụ sở cũ của Trung tâm Phòng chống HIV/AIDS tỉnh Lào Cai sẽ bố trí 350 giường tại chỗ.
Và nếu cần thiết có thể dựng thêm các lều bạt giã chiến.